Trong những năm qua, mô hình hũ gạo tình thương đặt tại các máy sát lúa của Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Đắc La, huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum.
Đã giúp đỡ cho hàng chục chị em phụ nữ các dân tộc thiểu số trên địa bàn xã vượt qua hoàn cảnh khó khăn và tự tin vươn lên trong cuộc sống.
Đã hơn 4 năm nay, như một thói quen, cứ mỗi lần đi sát lúa xong, trước lúc chở gạo về nhà.
Chị Y Trăm ở làng Con Trang Cơ La, xã Đắc La, huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum đều xúc một ít gạo của mình đổ vào hũ gạo tình thương.
Của chi hội phụ nữ thôn đặt bên cạnh máy sát lúa.
Y Trăm tâm sự, gia đình mình có bữa cơm no thì phải nghĩ đến những chị em phụ nữ kém may mắn, động viên họ vượt qua khó khăn cuộc sống đời thường.
Năm 2012 và riêng bản thân tôi thì tháng nào khi mà nhà hết gạo thì qua máy thì riêng bản thân tôi thì cũng đã cho rất là nhiều để ủng hộ các chị có hoàn cảnh khó khăn hơn mình.
Cái này là tự nguyện hoàn toàn.
Hiện nay mỗi thôn làng trên địa bàn xã Đắk La đều có hũ gạo tình thương đặt tại nhà các chị hội viên có máy xát lúa để tạo điều kiện thuận lợi cho các chị em góp gạo ủng hộ các hội viên phụ nữ trong thôn làng có hoàn cảnh khó khăn.
Cứ mỗi lần đi sát lúa, các chị đều không quên góp gạo vào hũ.
Đến cuối tháng, đại diện lãnh đạo chi hội phụ nữ thôn đến lấy rồi đưa đi phân phát cho các hội viên trong thôn làng có hoàn cảnh kém may mắn trong cuộc sống.
Hũ gạo này thì thực hiện với cái mục đích đầu tiên đó là tạo cái ý thức tiết kiệm cho người dân và chính cho hội viên phụ nữ.
Và mục đích thứ hai đó là giúp đỡ cho các hộ nghèo, hộ khó khăn trên địa bàn.
Trong những cái lúc.
Hoạn nạn khó khăn và các hộ nghèo người già neo đơn.
Mà đặc biệt đó là các hộ mà có hội viên phụ nữ và Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện chúng tôi tới đây.
Cũng sẽ chỉ đạo các cơ sở hội khác có cái điều kiện tương tự, có điều kiện về kinh tế văn hóa xã hội tương tự như đơn vị xã Đắk La.
Và sẽ nhân rộng cái mô hình này.
Từ năm 2012 đến nay, hũ gạo tình thương ở xã Đắc La, huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum đã quyên góp được gần 3 tấn gạo.
Giúp được 63 phụ nữ nghèo có hoàn cảnh khó khăn hoạn nạn.
Không những thế, hũ gạo tình thương còn góp phần gắn kết tình làng nghĩa xóm, gắn kết chị em hội viên trong khu dân cư.
Tạo điều kiện cho phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong cuộc sống.